Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn.
Toàn văn bài phát biểu quan trọng khai mạc hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa.
Hôm nay, Ban Chấp hành Trung ương bắt đầu họp hội nghị lần thứ tư.
Để thảo luận cho ý kiến về một số vấn đề.
Về tình hình kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Một số chủ trương chính sách lớn nhằm đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động.
Sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Và một số vấn đề quan trọng khác.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Tôi nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Các đại biểu khách mời đã về dự hội nghị.
Và xin gửi tới các đồng chí lời chúc tốt đẹp nhất.
Thưa các đồng chí.
Thời gian qua, Bộ Chính trị đã chỉ đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Và các ban đảng tích cực chuẩn bị các báo cáo và đề án.
Theo quy chế làm việc, Văn phòng Trung ương Đảng đã gửi tài liệu.
Để các đồng chí nghiên cứu trước.
Sau đây tôi xin phát biểu lưu ý thêm một số khía cạnh.
Liên quan đến các nội dung và nhiệm vụ của hội nghị.
Có tính chất gợi mở, nêu vấn đề.
Mong được các đồng chí quan tâm trong quá trình thảo luận, xem xét quyết định.
Về tình hình kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Năm 2016 là năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Bên cạnh những thời cơ thuận lợi cũng có không ít khó khăn thách thức.
Thành công của Đại hội 12 đã tạo ra xung lực và khí thế mới cho sự nghiệp đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sau Đại hội Đảng, Trung ương đã lãnh đạo tiến hành thành công.
Cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Sớm kiện toàn các cơ quan lãnh đạo của Đảng.
Và Nhà nước khẩn trương xây dựng và tích cực tổ chức thực hiện.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2016 và 5 năm.
Toàn hệ thống chính trị đã tích cực vào cuộc kế thừa, phát huy những thành tựu.
Kết quả đã đạt được, khắc phục những hạn chế yếu kém còn tồn tại.
Và bình tĩnh, tỉnh táo, xử lý kịp thời, đúng đắn những vấn đề mới phát sinh.
Do tác động bất lợi của tình hình không thuận.
Như kinh tế thế giới phục hồi chậm và tiềm ẩn nhiều bất trắc khó lường.
Giá dầu thô giảm mạnh, duy trì ở mức thấp hơn nhiều so với dự kiến kế hoạch.
Ảnh hưởng lớn đến nguồn thu ngân sách nhà nước và sự phát triển của ngành dầu khí.
Tình trạng khô hạn kéo dài ở các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Hạn hán xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long.
Rét đậm rét hại, bão lụt ở một số tỉnh phía Bắc.
Sự cố môi trường nghiêm trọng ở một số tỉnh miền Trung.
Đã ảnh hưởng nặng nề đến phát triển nông nghiệp và đời sống của nông dân.
Đề nghị các đồng chí bám sát các báo cáo tờ trình của Bộ Chính trị.
Và thực tế tình hình ở các ngành, lĩnh vực và địa phương để thảo luận.
Đánh giá một cách khách quan toàn diện sự phát triển kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm.
Dự báo đến hết năm 2020.
Chỉ rõ những kết quả thành tích đã đạt được.
Những hạn chế yếu kém còn tồn tại và phân tích làm rõ các nguyên nhân.
Chú ý đối chiếu với những mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra.
Nhất là mục tiêu nhiệm vụ ổn định kinh tế vĩ mô.
Tăng trưởng ở mức khoảng 6,7%, phát triển văn hóa xã hội.
Chăm lo đời sống nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Bảo vệ độc lập chủ quyền quốc gia, an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Giữ vững môi trường hòa bình và ổn định để phát triển đất nước.
Trên cơ sở phân tích dự báo các khả năng có thể xảy ra trong thời gian tới.
Nắm bắt thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức.
Xác định rõ mục tiêu tổng quát, các chỉ tiêu cơ bản quan trọng nhất cho năm 2020.
Và đề ra các chủ trương chính sách biện pháp có tính khả thi cao.
Đặc biệt, chú trọng các chính sách biện pháp đột phá để kiểm soát nợ công.
Xử lý nợ xấu, cơ cấu lại ngân sách nhà nước, đẩy mạnh tái cấu trúc đầu tư công.
Các doanh nghiệp nhà nước, các đơn vị sự nghiệp công và hệ thống các ngân hàng thương mại.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh để huy động và sử dụng hiệu quả hơn các nguồn lực.
Bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Hai, về đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Đây là vấn đề có ý nghĩa chiến lược và tầm quan trọng đặc biệt.
Quyết định thành công của sự nghiệp đổi mới trong cái thời kỳ mới này.
Xuất phát từ thực tế 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 11.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Diễn ra nhanh chóng. Đại hội 12 đã bổ sung phát triển chủ trương quan trọng này.
Và đặt ra yêu cầu phải tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện nhiệm vụ đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Tờ trình và đề án trình Hội nghị Trung ương lần này đã đánh giá khái quát tình hình đổi mới mô hình tăng trưởng.
Gắn với cơ cấu lại nền kinh tế ở nước ta những năm qua.
Chỉ ra 7 kết quả, 6 hạn chế yếu kém, 3 nguyên nhân chủ yếu và 5 bài học kinh nghiệm.
Từ đó đề xuất những quan điểm và định hướng về một số chủ trương chính sách lớn.
Tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng trong thời gian tới.
Đề nghị các đồng chí nghiên cứu thảo luận thật kỹ, cho ý kiến sát thực đối với từng vấn đề.
Chú ý những vấn đề lớn, vấn đề mới và khó, nhất là những đề xuất đổi mới quan trọng.
Nhạy cảm như đã nêu trong tờ trình của Bộ Chính trị.
Về đánh giá tình hình, cần đi sâu phân tích thấu đáo những nguyên nhân dẫn đến hạn chế yếu kém.
Nhất là những nguyên nhân chủ quan. Phải chăng chủ yếu là do chưa nhận thức đúng và thống nhất về mô hình tăng trưởng mới?
Với đầy đủ những yếu tố cấu thành động lực, nguồn lực và phương thức tạo ra sự tăng trưởng, thậm chí còn nhìn nhận giản đơn.
Đồng nhất mô hình tăng trưởng với mô hình phát triển.
Đổi mới hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa còn chậm.
Chưa có bước đột phá về huy động, phân bổ và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực phát triển theo tín hiệu và cơ chế thị trường.
Nhận thức chưa đầy đủ, tổ chức thực hiện chưa tốt ba đột phá chiến lược, cơ cấu lại nền kinh tế.
Trước hết là ba lĩnh vực trọng.
Tâm ưu tiên tái cơ cấu mà nhiệm kỳ khóa 11 đã đề ra.
Chưa tạo được sự chuyển biến rõ rệt trong cải cách căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, phát triển khoa học công nghệ, thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ, nhất là công nghệ thông tin, công nghệ kết nối mạng.
Chưa tổ chức thực hiện tốt việc phát huy những thời cơ thuận lợi, khắc phục những khó khăn thách thức của hội nhập kinh tế quốc tế.
Đối với nền kinh tế nói chung và đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế nói riêng, vân vân.
Về quan điểm định hướng chủ trương chính sách lớn, đề nghị các đồng chí bám sát nghị quyết và các văn kiện Đại hội 12.
Để thảo luận, cụ thể hóa, bổ sung, phát triển nhằm thực hiện tốt nghị quyết đại hội.
Xác định rõ mô hình tăng trưởng cần phấn đấu để xây dựng với những đổi mới so với mô hình tăng trưởng hiện nay là gì?
Lộ trình bước đi trong 5 năm tới, tầm nhìn đến năm 2030, các chủ trương chính sách biện pháp phát huy vai trò của khoa học công nghệ.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế và nâng cao chất lượng lao động, trình độ tổ chức sản xuất kinh doanh, huy động và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực xã.

Đặc biệt là nguồn lực của khu vực kinh tế tư nhân. Chủ trương về tích tụ tập trung quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Chính sách biện pháp xử lý căn bản hơn vấn đề nợ xấu, các ngân hàng thương mại yếu kém, vân vân.
Về thực hiện có hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh mới.
Cách đây gần 10 năm, để kịp thời lãnh đạo chỉ đạo hội nhập kinh tế quốc tế thành công.
Khi nước ta tham gia Tổ chức Thương mại Thế giới ngày 5 tháng 2 năm 2000.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 10 đã ban hành nghị quyết số 8 về một số chủ trương chính sách lớn.
Để nền kinh tế phát triển nhanh và bền vững khi Việt Nam là thành viên của Tổ chức Thương mại Thế giới.
Từ đó đến nay, nhất là những năm gần đây, hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam đã có bước phát triển mới.
Cả về chiều rộng và chiều sâu.
Thông qua việc ký kết thực hiện nhiều hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Bao gồm những thỏa thuận không chỉ về tự do hóa thương mại và đầu tư.
Mà còn gồm cả các cam kết về lao động, công đoàn, sở hữu trí tuệ, doanh nghiệp nhà nước.
Và nhiều vấn đề chính trị, văn hóa, xã hội rất phức tạp và nhạy cảm khác.
Việc cộng đồng kinh tế ASEAN chính thức được hình thành vào cuối năm 2015.
Triển khai thực hiện hiệp định thương mại tự do với Hàn Quốc, với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Đặc biệt là việc ký kết và chuẩn bị phê chuẩn Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Và hiệp định thương mại tự do với EU đã và sẽ mở ra nhiều thời cơ thuận lợi.
Nhưng cũng đã đặt ra không ít khó khăn thách thức mới, không chỉ về kinh tế mà còn cả về quốc phòng, an ninh, đối ngoại, văn hóa xã hội.
Đề nghị các đồng chí nghiên cứu kỹ các tài liệu, thảo luận cho ý kiến về sự cần thiết phải ban hành nghị quyết chuyên đề về vấn đề này.
Đánh giá toàn diện khách quan bối cảnh tình hình, những tác động tích cực và tiêu cực, đặc biệt là những yếu tố tác động đến ổn định chính trị xã hội và sự phát triển bền vững của đất nước.
Nhận định chính xác những cơ hội và thách thức đối với tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế và sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc trong năm, 10 năm tới.

Và nghị quyết 28 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Để xem xét ban hành một nghị quyết chuyên đề của Trung ương nhằm kế thừa, bổ sung, phát triển các quan điểm, chủ trương, chính sách của Đảng về hội nhập kinh tế quốc tế phù hợp với tình hình đất nước, khu vực và thế giới.